Do mưa lớn kéo dài trong những ngày qua nên hiện mực nước tại các hồ thủy lợi, thủy điện trên địa bàn Hà Tĩnh đang ở mức cao.
Nhằm bảo đảm an toàn hồ đập cũng như đối phó với các đợt mưa bão sắp tới, các hồ thủy lợi thủy điện hiện đang tiến hành xả lũ.
Điều này đã khiến cho một số địa phương vùng hạ du Hà Tĩnh đang bị ngập sâu, gây nhiều khó khăn cho người dân.
Tại thủy điện Hố Hô, tỉnh Hà Tĩnh, mặc dù lượng mưa đã giảm nhưng mực nước trong hồ vẫn còn rất lớn với lưu lượng về 200 mét khối một giây.
Hiện Ban Quản lý Thủy điện vẫn tiếp tục xả lũ trên cả ba cống với lưu lượng khoảng 230 mét khối một giây.
Với lượng nước lớn từ thượng nguồn đổ về đã khiến một số vùng hạ du của huyện Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn bị ngập lũ, chia cắt.
Chúng tôi cũng đang hiện nay đang chủ động, tức là rút dần dần cái hệ, tức là cái mực nước thượng lưu.
Để chuẩn bị cho cái đón cái đợt mưa của cái cơn bão số 11 mà hiện nay đang hình thành trên Biển Đông.
Không chỉ riêng thủy điện Hố Hô mà các thủy điện, hồ chứa nước lớn trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh như Kẻ Gỗ, Sông Rác, Ngàn Trươi, Cẩm Trang, mực nước trong hồ vẫn đang ở mức cao.
Hiện hồ Kẻ Gỗ đã tiến hành mở hai cửa van để xả tràn với lưu lượng 100 mét khối một giây.
Ban quản lý đầu tư và xây dựng thủy lợi 4 đã xây dựng cái phương án phòng chống bão lũ và triển khai đến các đơn vị thi công.
Hiện toàn về máy móc và thiết bị về con người là đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống bão lụt.
Hiện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có trên 350 hồ đập lớn nhỏ, hiện mực nước tại các hồ đã đạt 50 đến 70% dung tích thiết kế.
Với lượng mưa dự báo từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10 trên 400 ml thì mực nước tại các hồ sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.
Nên nguy cơ mất an toàn hồ đập sẽ là rất lớn.
Kiểm tra vận hành điều tiết hồ.
Đó là nhiệm vụ của các cấp các ngành.
Nhưng mà dân phải nắm được các thông tin về cái lưu lượng xả, về cái lượng mưa thông qua cái hệ thống truyền thông và thông qua cái trực tiếp với người dân.
Để người dân chủ động, bởi vì ý thức người dân là quan trọng nhất khi cái ứng phó với bão lụt.
Trong đợt mưa lũ này đã có không ít trường hợp tử vong do các hồ thủy điện xả lũ đột ngột.
Vì vậy, Hà Tĩnh yêu cầu tất cả các ban quản lý, chủ đầu tư các hồ thủy điện.
Thủy lợi trên địa bàn cần nghiêm túc thực hiện quy trình xả lũ nhằm bảo đảm an toàn cho tính mạng và tài sản của nhân dân vùng hạ du.